Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước những diễn biến mới của dịch bệnh, Phó Thủ tướng yêu cầu không được chủ quan.
Cần tăng cường hơn nữa công tác phòng chống dịch và siết chặt việc cách ly nguồn bệnh.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, đến hôm nay, ngày thứ sáu liên tiếp không ghi nhận ca cộng đồng mới.
Tất cả các trường hợp F1 và F2 tại thành phố Hồ Chí Minh đã có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, các trường hợp nhập cảnh vẫn ghi nhận từ các chuyến bay giải cứu và các chuyên gia.
Do đó, nguy cơ dịch COVID-19 xâm nhập luôn thường trực, đặc biệt thời gian tới là dịp Tết Dương lịch và chuẩn bị tới Tết âm lịch.
Nên việc đi lại, nhu cầu về nước của công dân rất lớn.
Vì vậy, mục tiêu lớn nhất lúc này của ngành y tế là nghiên cứu và thử nghiệm vaccine phòng ngừa dịch. Bộ Y tế cũng đã hết sức là cố gắng đối với phối hợp với các đơn vị và thực sự là một cái công cuộc mà chúng tôi gọi là chạy đua với thời gian trong vấn đề về nghiên cứu, trong vấn đề về thử nghiệm và trong vấn đề về sản xuất vaccine. Và tuần vừa rồi chúng tôi đã có cái phiên họp cuối cùng.
Ban chỉ đạo cũng đã thảo luận về trách nhiệm của cơ quan quản lý với các cơ sở cách ly hàng không và giải pháp nâng cao ý thức người dân trong phòng chống dịch, thực hiện nghiêm các biện pháp chống dịch.
Các biện pháp bây giờ không còn gì là mới cả, đều nói đi nói lại rất nhiều lần, đều tập huấn trực tiếp.
Quán triệt ban chỉ đạo các cấp đã có.
Chúng ta phải siết thực hiện thật nghiêm và nơi nào thực hiện không nghiêm thì phải chịu trách nhiệm.
Nhân đây tôi cũng đề nghị tất cả các quy định liên quan đến cách ly nhân viên ngoại giao, một số các cán bộ kỹ thuật, chuyên gia, thương gia vào ngắn ngày.
Chúng ta phải rà soát lại nghiêm ngặt cái việc tuân thủ các quy định của chính quyền các cấp.
Bên cạnh việc kiểm soát, thực hiện nghiêm các quy định phòng ngừa dịch trong dân.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế cũng cần thúc đẩy các giải pháp nghiên cứu và thử nghiệm vaccine để sớm có được kết quả như mong muốn.